Nằm trong chương trình xúc tiến thương mại quốc gia, vừa qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương tổ chức khai mạc Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Trung năm 2019 với chủ đề Thiết thực, hợp tác, hội nhập, phát triển.
Hội chợ thương mại quốc tế Việt Trung là hoạt động xúc tiến thương mại quan trọng, thúc đẩy sự hợp tác, phát triển kinh tế đầu tư giữa Việt Nam và Trung Quốc, đặc biệt là các địa phương trên tuyến hành lang kinh tế Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
hội trợ thương mại quốc tế việt trung là hoạt động xúc tiến thương mại quan trọng thúc đẩy sự hợp tác phát triển kinh tế đầu tư giữa việt nam và trung quốc đặc biệt là các địa phương trên tuyến hành lang kinh tế côn minh lào cai hải phòng quảng ninh